Liên quan đến hỏa hoạn nghiêm trọng tại thành phố Hồ Chí Minh, chiều nay Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã có mặt tại hiện trường để thăm hỏi, động viên tinh thần các nạn nhân và gia đình, đồng thời chỉ đạo địa phương ban ngành có liên quan nhanh chóng khắc phục sự cố, ổn định tinh thần và cuộc sống cho nhân dân.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã gửi lời chia buồn sâu sắc và động viên tinh thần các gia đình có người chết và bị thương trong vụ cháy thương tâm này, đồng thời trao hỗ trợ 5 triệu đồng cho mỗi gia đình có người chết và 3 triệu đồng cho mỗi gia đình có người bị thương.
Qua đây, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cũng lưu ý các sở ban ngành liên quan, ban quản lý các tòa nhà cao tầng, chung cư có nhiều hộ dân sinh sống.
Cần phải nâng cao hơn nữa trách nhiệm của mình, tuân thủ nghiêm túc mọi quy định về phòng chống cháy nổ, phòng cháy chữa cháy, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân, tập trung cứu chữa người bị nạn và ổn định cuộc sống người dân sau vụ hỏa hoạn.
Nhấn mạnh tính chất nghiêm trọng của vụ hỏa hoạn, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cũng đề nghị xử lý nghiêm những người có trách nhiệm nếu có bất cập trong quá trình quản lý, điều hành tại chung cư Carina Plaza.